Đoàn kiểm tra giám sát của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại tỉnh Tây Ninh.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao cách làm cụ thể, thiết thực trong việc thực hiện các phong trào thi đua của tỉnh Tây Ninh.
Mang lại những thành quả đáng ghi nhận, đồng thời yêu cầu cấp ủy chính quyền cần cập nhật nghiên cứu kỹ các văn bản quy định hướng dẫn về công tác thi đua khen thưởng.
Để thực hiện đúng tiêu chuẩn thành tích thủ tục theo quy định.
Cũng nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm, tặng quà cho các hộ nghèo, các gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.